Tại tọa đàm khoa học tăng cường quản lý bệnh hiếm tại Việt Nam do Bộ Y tế và Tổng hội Y học Việt Nam tổ chức.
Bộ Y tế cho biết trên thế giới có khoảng 6.000 căn bệnh hiếm gây ảnh hưởng tới 300 triệu người, tương đương với tổng dân số Hoa Kỳ.
Trong các bệnh hiếm này có đến 80% có nguyên nhân là do di truyền, trong đó có ít hơn 200.000 người được chẩn đoán bệnh.
Do tính hiếm gặp và phức tạp, bệnh hiếm là thách thức lớn đối với y học trong công tác chẩn đoán và điều trị.
Chỉ có 5% bệnh hiếm có thuốc điều trị được FDA phê duyệt.
Chi phí điều trị bệnh hiếm thường rất cao, đa số các bệnh nhân đều không có khả năng chi trả nếu không có sự hỗ trợ từ nguồn ngân sách nhà nước.
Hoặc từ các tổ chức xã hội, đặc biệt là các trị liệu kéo dài.
Tại Việt Nam, hiện có khoảng 100 căn bệnh hiếm và 6 triệu người đang mắc bệnh hiếm, trong đó có tới 58% bệnh hiếm xuất hiện ở trẻ em.
Trẻ mắc bệnh hiếm tử vong trước 5 tuổi, tiếp cận với liệu pháp điều trị bệnh hiếm còn chậm và gặp nhiều thách thức.
Một số ít bệnh hiếm dù có thuốc điều trị tiên tiến trên thế giới giúp điều trị được nguyên nhân cốt lõi gây bệnh là do di truyền nhưng hiện chưa được phê duyệt sử dụng tại Việt Nam.
Hoặc đã có thuốc nhưng người bệnh vẫn khó tiếp cận do chưa được hỗ trợ chi trả bảo hiểm.
Nhấn mạnh bệnh hiếm là thách thức đối với y học không chỉ tại Việt Nam mà còn trên toàn cầu, giáo sư tiến sĩ Trần Văn Thuấn, Thứ trưởng Bộ Y tế cho hay.
Cải thiện quản lý và điều trị bệnh hiếm là mục tiêu quan trọng nhằm đảm bảo công bằng trong chăm sóc sức khỏe toàn dân.
Việt Nam đã tham gia vào tuyên bố chung tại Hội nghị cấp cao APEC lần thứ 7 về sức khỏe và kinh tế.
Qua đó thành lập nhóm sáng kiến APEC về bệnh hiếm nhằm hỗ trợ giải quyết các thách thức, rào cản về chẩn đoán và điều trị bệnh hiếm.
Tại Việt Nam, Bộ Y tế cũng đã triển khai một số chính sách và giải pháp nhằm tăng cường công tác quản lý bệnh hiếm tại Việt Nam.
Như thành lập nhóm hỗ trợ bệnh hiếm từ năm 2014, ban hành một số chính sách hỗ trợ bệnh hiếm nằm trong các quy định như Luật Dược năm 2016.
Nghị định 54/2017, Nghị định 155/2018 về triển khai luật dược, Thông tư 31.
Về chương trình hỗ trợ bệnh nhân, thông tư 26/2019 về danh mục thuốc hiếm.
Quyết định 5240 QĐ-BIT thành lập Hội đồng tư vấn về quản lý bệnh hiếm tại Việt Nam và các cuộc họp của hội đồng trong các năm 2019, 2020.
Hai mươi một, tham gia các diễn đàn trao đổi về bệnh hiếm trong mạng lưới các nền kinh tế châu Á Thái Bình Dương APEC và Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Tuy vậy, theo Thứ trưởng Trần Văn Thuấn, câu hỏi đặt ra là chính sách quản lý bệnh hiếm tại Việt Nam đã đủ chưa?
Phát huy hiệu quả trong thực tế như thế nào? Công tác dự phòng các nguy cơ mắc bệnh hiếm đến đâu?
Cuối cùng, người dân, đặc biệt là những người mắc bệnh hiếm, được tiếp cận các giải pháp điều trị và thụ hưởng các thành tựu chăm sóc sức khỏe như thế nào?
Đây cũng là trăn trở của lãnh đạo Bộ Y tế và các quản lý.
Hoạch định chính sách về chăm sóc sức khỏe người dân trong bối cảnh đất nước còn nhiều khó khăn, Thứ trưởng Trần Văn Thuấn bày tỏ.
Vẫn còn những thách thức trong quản lý bệnh hiếm và giúp người bệnh được tiếp cận các liệu pháp điều trị tiên tiến.
Lãnh đạo Bộ Y tế cho hay, để giải quyết vấn đề bệnh hiếm và nâng cao hiệu quả quản lý bệnh hiếm.
Sự tham gia của toàn hệ thống chính trị và xã hội hết sức cần thiết.
Bởi đây là những vấn đề đòi hỏi nguồn lực lớn và sự hợp tác của nhiều bên.
Việc xây dựng một chính sách tốt cần một tầm nhìn xa và những bằng chứng khoa học.
Song song đó, việc xây dựng chính sách, việc thực hiện chính sách đóng vai trò cốt yếu.
Và cần được đảm bảo bằng các nguồn lực đa dạng, trong đó có các nguồn lực hợp tác quốc tế.
Giáo sư tiến sĩ Trần Văn Thuấn nói.
Phát biểu tại sự kiện, Phó giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Xuyên.
Chủ tịch Tổng hội Y học Việt Nam chia sẻ hiện nay.
Với sự phát triển của khoa học công nghệ và năng lực chuyên môn trong lĩnh vực y khoa.
Ngày càng nhiều bệnh hiếm được phát hiện và các giải pháp điều trị bệnh hiếm được phát minh.
Đem lại cuộc sống mới cho người bệnh.
Tuy nhiên, theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Xuyên.
Việc quản lý bệnh hiếm và giúp người bệnh được tiếp cận với các liệu pháp điều trị tiên tiến.
Còn là một thách thức lớn cả trên bình diện toàn cầu và tại Việt Nam.
Nhiều bệnh hiếm do các yếu tố di truyền như hôn nhân cận huyết thống và các yếu tố môi trường.
Nhận thức của người dân về nguy cơ bệnh và bệnh tật còn hạn chế.
Chi phí điều trị bệnh hiếm còn cao và vượt khả năng chi trả của người bệnh.
Trong những năm qua, Tổng hội Y học Việt Nam đã cùng các đối tác trong ngành y tế.
Tích cực tổ chức nhiều chương trình nhằm nâng cao năng lực và nhận thức về bệnh hiếm.
Các chương trình hỗ trợ thuốc trị giá hàng trăm tỷ đồng tới người bệnh hiếm.
Tại tọa đàm đã diễn ra ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác giữa Cục Quản lý Khám chữa bệnh.
Bộ Y tế và các đối tác nhằm cải thiện chất lượng quản lý và điều trị bệnh hiếm tại Việt Nam.
Phó giáo sư tiến sĩ Lương Ngọc Khuê, Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế cho biết.
Trong khuôn khổ hợp tác này, các hoạt động chính nhằm cải thiện chất lượng chẩn đoán.
Điều trị và quản lý bệnh hiếm bao gồm thành lập nhóm chuyên gia giám sát việc áp dụng hướng dẫn.
Tại các bệnh viện, phối hợp giả soát và cập nhật hướng dẫn điều trị tiêu chuẩn của Bộ Y tế.
Xây dựng mô hình đánh giá bệnh và gánh nặng kinh tế xã hội, xây dựng chính sách quản lý thuốc hiếm và đề xuất chính sách cải thiện quản lý và tiếp cận liệu pháp điều trị hiệu quả.
Tổ chức chương trình sàng lọc và hỗ trợ phát triển chương trình khám sàng lọc quốc gia cho bệnh bẩm sinh và hiếm, nâng cao nhận thức về bệnh hiếm thông qua chiến dịch.
Truyền thông, hỗ trợ phát triển cơ sở dữ liệu quốc gia về thuốc điều trị bệnh hiếm, tăng cường hợp tác quốc tế.